Xin kính chào quý vị và các bạn.
Giải mây rông đang có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Nên mưa rào và rông sẽ tiếp diễn trong đêm nay và ngày mai.
Ở các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Từ ngày 16 thì giải mây rông trên sẽ dịch chuyển dần xuống phía Nam.
Mưa giảm xuống diện giải rác, tập trung vào lúc chiều tối.
Nhiệt độ theo đó cũng có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Song vẫn ở dưới mức là 32 độ, trời mát mẻ kéo dài.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Điện Biên hay Lào Cai, Yên Bái.
Trong cả 3 ngày tới, thời tiết có phần tốt hơn các khu vực khác của Bắc Bộ.
Tại đây, mưa rào còn xuất hiện về chiều hoặc tối nhưng lượng không nhiều.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ đạt ở mức là 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực phía Bắc của miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có mưa trên diện rộng.
Vùng mưa lớn tập trung nhiều tại các tỉnh.
Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong đêm nay và ngày mai.
Sau đó thì vùng mưa lớn sẽ dịch chuyển xuống phía Nam.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Do có mưa.
Nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp.
Ngày đêm ở dưới mức 32 độ.
Với các tỉnh Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Cũng xuất hiện những cơn mưa rào nhiều hơn từ ngày mai.
Cường độ mưa sẽ tăng hơn trong khoảng thời kỳ.
Từ ngày 16 đến ngày 17.
Đặc biệt là về thời điểm chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Từ ngày 16.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Với lúc chiều tối.
Từ khoảng ngày 16 thì cường độ mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Diện mưa cũng ở mức độ giải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là.
Từ 26 đến 29 độ.
Sau sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Trong 24 giờ tới còn có mưa trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Ảnh hưởng nhiều đến sinh hoạt thường nhật của người dân nơi đây.
Từ ngày 16.
Mưa sẽ giảm xuống diện giải rác.
Chủ yếu về chiều tối nên nhiệt độ tăng dần.